Hiện đang là mùa khô, nắng nóng kéo dài, tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng rất cao, nhất là trong thời điểm thu hoạch lúa đông xuân.
Bà con nông dân thường hay đốt đồng, dễ dẫn đến cháy lan sang các khu trồng rừng nếu không được kiểm soát được nguồn lửa.
Và trước tình hình này thì Ban chỉ đạo về kế hoạch bảo vệ và phát triển rừng tỉnh Hậu Giang đã nâng mức cảnh báo cháy rừng lên cấp nguy hiểm và thực hiện nhiều biện pháp chủ động phòng chống.
Đây là một trong những buổi tuyên truyền bằng tiểu phẩm của hạt kiểm lâm liên huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để nâng cao ý thức chủ động phòng cháy chữa cháy rừng trong nhân dân.
Tiểu phẩm ngắn nhưng vẫn truyền tải được hết nội dung thông điệp đến người dân, giúp họ có thêm kiến thức bảo vệ rừng trong mùa khô năm nay.
Canh chừng coi có ai đi đốt ong đốt bọ đồng gì không. Đó, nếu có đốt đồng thì mình phải ra, mình trực tiếp đó mình phải coi cân nhắc người ta, chứ để nó cháy rồi sao làm sao chữa nổi. Miếng rừng mình mà cặp mé đồng là mình phải dọn dẹp cho trống trải, chứ không có để gom rạ ra tùm lum. Cái đó là mình ngừa trước, nó chắc ăn hơn.
Bên cạnh đó, hạt kiểm lâm các địa phương còn tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy rừng, phân công lực lượng kiểm lâm địa bàn thường xuyên kiểm tra, vận động người dân phát dọn thực bì, tích trữ nước ngọt, tạo độ ẩm và treo biển cảnh cáo cấm lửa, cấm vào rừng, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Hạt là rất là quan tâm, nghĩa là làm sao mà phối hợp với chính quyền địa phương mà tuyên truyền vận động những cái hộ dân mà có cái diện tích mà sản xuất nông nghiệp mà liền kề với diện tích rừng.
Khi mà đốt đồng là phải là hết sức là cảnh giác.
Song song đó nữa thì công tác phòng thì ở đây là chỗ hạt thì về công tác chủ động là công tác chữa.
Ban chỉ đạo tỉnh cũng có hỗ trợ là hai cái máy phao nổi cho ban chỉ đạo huyện.
Thì qua đó thì hạt cũng đã có là chủ động là tăng cường cho.
một là xã lâm
Một là xã Lương Tâm là một máy phao nổi.
Cơ sở đó cũng chỉ đạo kiểm lâm địa bàn thì thống kê các cái dụng cụ thô sơ trong cái hộ dân đó, để làm sao mà chúng ta phòng là chính rồi.
Nhưng mà có trường hợp xảy ra cháy chúng ta phải là chủ động.
Chúng ta phải có cái phương tiện mà đặc biệt là cái lực lượng ở tại chỗ để mà khi mà có phát hiện cháy thì phải là chữa cháy là kịp thời.
Hậu Giang đang vào vụ thu hoạch lúa đông xuân và đốt đồng.
Vì vậy, nếu không kiểm soát được nguồn lửa trong điều kiện nắng nóng như thế này, nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Do đó, bên cạnh sự chủ động của chính quyền địa phương thì cũng rất cần sự phối hợp của người dân trong việc bảo vệ rừng, góp phần phát huy hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy rừng.